Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý.
Dự báo chiều mai 17 tháng 12 thì siêu bão Rai sẽ đổ bộ vào Biển Đông.
Ngay trong chiều nay, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện gửi các ban bộ ngành địa phương ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Kiên Giang về việc ứng phó khẩn cấp với siêu bão này.
Thủ tướng yêu cầu Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, các bộ ngành và địa phương.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, quyết liệt chỉ đạo, triển khai kịp thời công tác ứng phó với bão.
Các địa phương phối hợp với lực lượng biên phòng, các cơ quan có liên quan chỉ đạo rà soát.
Nắm rõ ngay tất cả các phương tiện tàu thuyền còn hoạt động trên biển và hoạt động ở những địa bàn khác.
Tổ chức theo dõi sát diễn biến của bão, chỉ đạo thông tin, hướng dẫn phương tiện tàu thuyền di chuyển.
Về nơi tránh trú an toàn, kiên quyết không để tàu thuyền phương tiện hoạt động trong vùng có nguy cơ ảnh hưởng của bão.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn đối với các hoạt động trên biển, an toàn tính mạng.
Và phòng chống dịch covid mười chín cho người dân tại nơi neo đậu tránh trú.
Đồng thời ra soát chuẩn bị sẵn phương án để chủ động ứng phó với tình huống bão ảnh hưởng đến địa phương.
Chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, vật tư, sẵn sàng ứng phó, xử lý mọi tình huống không để bị động bất ngờ.